Cánh rừng lim xanh.
Độc đáo này nằm trên quả đồi tại phường Trung Hưng, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Vùng đồi này rộng khoảng 5,7 ha với hàng trăm cây lim xanh tạo nên cảnh quan thiên nhiên vô cùng độc đáo cho xứ Đoài.